Trong thời gian qua, nhiều vụ hành hung giáo viên liên tiếp đã xảy ra gây bức xúc trong dư luận.
Và khi các ngành chức năng đang khẩn trương giải quyết những vụ hành hung này.
Thì mới đây, một giáo viên đang thực tập tại trường mầm non Việt Lào.
Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An lại bị phụ huynh hành hung phải nhập viện.
Khiến cho dư luận một lần nữa không khỏi bàng hoàng.
Sự việc này đang báo động sự mất an toàn trong môi trường giáo dục.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau 5 ngày xảy ra sự việc, giáo sinh Nguyễn Thị Hiên vẫn chưa hết bàng hoàng.
Theo giáo sinh Hiên, những ngày thực tập tại trường mầm non Việt Lào là nỗi ám ảnh khó quên.
Và giờ cũng khó có thể tự tin để tiếp bước con đường sự nghiệp mà mình đã chọn. Em cho các cháu uống sữa xong thì có chị Nghĩa bồng cháu đến, chị Nghĩa nói vết thâm có phải do em đập không? Sau chị Nghĩa em nói là không, chị Nghĩa không cho em.
Theo báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Vinh.
Gửi Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An.
Vào hồi 6 giờ ngày 22 tháng 3, phụ huynh Phan Thị Nghĩa là mẹ của cháu.
Trần Phan Đăng Khoa, học sinh lớp 5E, đưa con đến lớp và cho rằng giáo sinh thực tập Phan Thị Hiên.
đã đánh con mình để lại vết bầm ở cẳng chân trái.
Nên đã xông vào cầm tóc kéo giáo sinh Hiên từ cửa nhà vệ sinh ra đến cuối lớp.
Vừa kéo vừa lăng nhục và dùng chân đạp sau lưng.
Mặc dù đã được cô giáo chủ nhiệm và phụ huynh can ngăn dẫn đến giáo sinh Phan Thị Hiên.
đang mang bầu bị ra máu.
Qua khám ban đầu, Trung tâm chăm sóc sức khỏe sinh sản tỉnh Nghệ An kết luận.
Có hiện tượng bóc tách nhẹ, biểu hiện dọa sảy thai.
Theo ban giám hiệu nhà trường, sau khi xảy ra sự việc.
Đã trình báo cơ quan chức năng qua xác minh thực tế.
Đánh học sinh. Và sau khi sự việc xảy ra thì chúng tôi đã kịp thời là đưa giáo sinh đó đi đến trạm y tế ở gần nhất, đó là trung tâm sức khỏe sinh sản của tỉnh Nghệ An để là điều trị. Còn sau đó chúng tôi lại kịp thời báo cáo với các cơ quan chức năng, đó là Ủy ban phường Trung Đô và công an phường để đến làm rõ sự việc. Đến nay, cơ quan chức năng của tỉnh Nghệ An đã triệu tập phụ huynh học sinh hành hung.
Giáo sinh thực tập để phục vụ điều tra làm rõ sự việc.
Quan điểm của thành phố là tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm.
Để tránh những cái trường hợp là hành hung bác sĩ này, hành hung giáo viên này.
Hành hung những người đang làm nhiệm vụ.
Trước sự việc trên.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo Nghệ An.
Khẩn trương nắm bắt tình hình, chỉ đạo và xử lý kịp thời.
Đồng thời cũng nhắc nhở các địa phương bảo đảm an toàn trường học.
Cho các giáo viên và học sinh.